Trong khi ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ là từ 19 cho đến 22 độ, trời chỉ xe lạnh.
Tuy nhiên, dưới tác động của gió đông nam liên tục đầy ẩm từ biển vào, Bắc Bộ đang khá nhiều mây, cùng với đó là một lớp sương mù bao phủ.
Trạng thái nhiều mây sẽ không kéo dài lâu bởi trong ngày hôm nay khối không khí lạnh suy yếu nhanh, gió đông nam ẩm cũng không còn mạnh.
Thêm vào đó là có sự mở rộng ra của vùng áp thấp nóng phía Tây. Vì thế càng về trưa mây càng mỏng dần và trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt trên khu vực phía Đông Bắc Bộ đồng loạt tăng lên mức 26 28 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao hơn và giao động từ 29 cho đến 30 độ.
Trung Bộ lúc này chỉ còn ảnh hưởng của gió đông nam của khối không khí lạnh suy yếu.
Vì thế ở hầu khắp các huyện ven biển, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế đang xuất hiện sương mù nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là những vùng có sương mù dày đặc nhất.
Tầm nhìn xa nhiều nơi bị giảm thấp xuống chỉ còn 300 m.
Trong ngày hôm nay, khi khối khí lạnh tiếp tục suy yếu, từ sau 8 giờ sáng, sương mù ở miền Trung sẽ tan dần.
Và đến 9 giờ thì gần như chấm dứt hẳn.
Cả miền Trung trời sẽ chuyển nắng trở lại, nền nhiệt ngày ở Trung Bộ sẽ duy trì ngưỡng cao.
Khu vực Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế sẽ có mức nhiệt là 27 cho đến 30 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ mức cao hơn và giao động từ 29 cho đến 31 độ.
Còn với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay tiếp tục là một ngày hanh khô, nắng mạnh.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 29 độ.
Còn đối với các tỉnh thành của Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động từ 33 cho đến 35 độ.
Trời sẽ nóng nhẹ trong khoảng trưa và chiều.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ trong sáng và đêm nay tiếp tục lưu ý với hiện tượng sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Trong khi ở ngoài khơi hai huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như huyện đảo Trường Sa, gió vẫn duy trì hướng đông bắc nhưng cường độ yếu ở mức cấp 4, cấp 5.
Riêng khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa còn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.